Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa đồng ý với đề nghị của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Về việc nghỉ Tết âm lịch từ ngày 29 tháng Chạp năm Bính Thân đến hết ngày mùng 5 tháng Giêng năm Đinh Dậu.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các cơ quan đơn vị thực hiện lịch nghỉ trên.
Lưu ý thực hiện bố trí sắp xếp các bộ phận làm việc hợp lý để giải quyết công việc liên tục.
Bảo đảm tốt công tác phục vụ tổ chức nhân dân.
Các cơ quan đơn vị không thực hiện nghỉ cố định thứ Bảy và Chủ nhật hàng tuần.
Sẽ căn cứ vào chương trình, kế hoạch cụ thể của đơn vị để bố trí lịch nghỉ cho phù hợp.
Thủ tướng Chính phủ ủy quyền Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thông báo việc thực hiện nghỉ Tết âm lịch nêu trên.